Vẫn phải tiếp tục thực hiện nghiêm chủ trương cách ly đến ngày 22 tháng 4.
Sau ngày này nếu không có ca nhiễm COVID-19 sẽ đưa ra biện pháp mới.
Sẽ nới lỏng một bước nhưng phải có kiểm soát đúng mức để không để tình trạng chủ quan lơ là.
Và để dịch bệnh quay lại.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ.
Và Ban chỉ đạo phòng chống dịch vào chiều nay.
Trong 4 ngày qua, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Đến nay chỉ còn hai thành phố có nguy cơ cao.
Nhóm có nguy cơ đã giảm rất nhiều, chỉ còn khoảng 5 đến 6 tỉnh.
Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo báo cáo Thủ tướng để công bố nhóm nguy cơ này vào ngày 22 tháng 4 tới.
Tuy vậy, khả năng lây nhiễm vẫn còn cao.
Nên tất cả các địa phương cần phải kiên định nguyên tắc phòng chống dịch, không được chủ quan, lơ là, thỏa mãn.
Phải ứng dụng công nghệ mới vào khám chữa bệnh.
Từng bước nới lỏng khôi phục các hoạt động xã hội để phát triển kinh tế.
Sau khi phiên họp ngày 22 tháng 4 sắp đến đây và theo dõi tình hình, chúng ta sẽ hạ thấp cấp độ nguy cơ các địa phương theo cái cấp độ mà theo cái hướng hiện nay chúng ta đã nêu ra.
Còn bây giờ vẫn tiếp tục thực hiện cái chủ trương mà phiên họp trước chúng ta đã kết luận chỉ đạo bằng văn bản.
Anh nào thực hiện chỉ thị 16, anh nào chỉ thị 15.
Lưu ý và yêu cầu người dân đeo khẩu trang nơi công cộng.
Không tập trung đông người, không đi lại khi không cần thiết.
Cũng như một số ngành công việc không được khuyến khích.

Tướng lưu ý các lễ hội, các cơ sở kinh doanh vũ trường, karaoke, massage.
Các cơ sở làm đẹp và những nơi tập trung đông người vẫn chưa được hoạt động.
Các phương tiện công cộng cũng phải tính toán để giảm người trong xe.